Còn tại châu Âu, Italia hôm qua đã chủ trì cuộc họp khẩn với Bộ trưởng Y tế các nước láng giềng nhằm.
Thảo luận về diễn biến dịch COVID-19 đang diễn biến khó lường ở châu lục này, đặc biệt tại Italia.
Sau khi nước này xác nhận có thêm 3 ca tử vong mới. Bộ trưởng Y tế các nước Áo, Pháp.
Slovenia, Đức và Croatia cũng như đại diện EU tuyên bố nhất trí vẫn mở cửa biên giới.
Do việc đóng cửa biên giới sẽ là biện pháp không phù hợp và thiếu hiệu quả ở thời điểm hiện nay.
Thụy Sĩ, Croatia đã xác nhận các ca đầu tiên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong khi Áo xác nhận ca nhiễm thứ hai.